Hướng tới kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày 2 tháng 7 tại Lào Cai, Bộ Công an đã phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai tổ chức khai mạc hội thi điều lệnh.
Bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, bảng thi số 1.
Hội thi có sự tham gia của 500 cán bộ chiến sĩ thuộc 8 đội tuyển đến từ công an các tỉnh Lào Cai, Sơn La, Điện Biên.
Lai Châu, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang và thành phố Hà Nội.
Tham gia hội thi, các đội sẽ trải qua 4 phần thi gồm duyệt đội ngũ và biểu diễn tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân, điều lệnh đội ngũ, nghi lễ, võ thuật công an nhân dân và bắn súng quân dụng.
Hội thi là dịp để Công an Nhân dân biểu dương lực lượng, răn đe, trấn áp các thế lực thù địch.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, hướng đến mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh.
Và từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
hội thi là dịp để công an nhân dân biểu dương lực dân đe chấn áp các thế lực thù địch